Phát biểu tại lễ kỷ niệm 185 năm ngày thành lập tỉnh, 20 năm tái lập tỉnh Bắc Ninh và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Bắc Ninh cần bám sát nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Và các chủ trương nghị quyết, chỉ thị của Trung ương, vận dụng sáng tạo hiệu quả vào quá trình phát triển.
Dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Với chủ đề năm 2017 là tăng cường kỷ cương, đề cao trách nhiệm, phát triển nhanh và bền vững.
Cùng cả nước thực hiện mục tiêu đã đề ra, sớm đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ tầm nhìn với Bắc Ninh phải được kết tinh từ tầm nhìn văn hóa.
Lịch sử từ tâm hồn cốt cách và khát vọng vươn lên của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân toàn tỉnh từ tiềm năng và thế mạnh của tỉnh. Trong tương lai, Bắc Ninh phải là tấm gương của cả nước trong việc áp dụng công nghệ tiên tiến như các ứng dụng điện toán đám mây, chính quyền số, vân vân trong quản trị nhà nước và quản lý xã hội để xây dựng Bắc Ninh trở thành một đô thị hiện đại, thông minh.
Thủ tướng yêu cầu Bắc Ninh cần phải là hình mẫu độc đáo về tư duy phát triển thịnh vượng.
Dựa trên kinh tế tri thức, đột phá, sáng tạo và sức mạnh tiềm ẩn của chiều sâu văn hóa.
Thủ tướng đề nghị Bắc Ninh cần lưu ý không được chủ quan, tự mãn với những gì đang có.
Để không ngừng đổi mới, tìm ra những giải pháp đột phá về thể chế.
Về môi trường kinh doanh nhằm phát huy tốt hơn nữa nền tảng hiện có.
Đồng thời phải là hình mẫu phát triển mang tính tiên phong đột phá trong lĩnh vực công nghiệp điện tử công nghệ cao.
Và cả trong nông nghiệp chất lượng cao, nông nghiệp hữu cơ đang phát triển.
Đây cũng là nền tảng để Bắc Ninh xây dựng nền kinh tế sáng tạo có sức lan tỏa sâu rộng.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bắc Ninh cần làm tốt công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả điều hành của chính quyền các cấp, tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Triển khai tốt nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và các chủ trương, nghị quyết, chỉ thị của Trung ương.
Của tỉnh về phát triển kinh tế và phát triển tiềm năng của địa phương.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho tỉnh Bắc Ninh.